Xuất khẩu lao động nước ngoài thời gian ngắn, không cần trình độ cao là những lời mời chào đầy hấp dẫn mà thời gian qua các đối tượng vẫn tiếp tục lừa nhiều người dân ở các buôn, thôn tỉnh Đắk Lắk.
Vay ngân hàng chính sách 30 triệu đồng để lo cho con gái đi lao động ở Malaysia với mức lương được hứa hẹn là 7 triệu đồng một tháng.
Thế nhưng bà Naknie cho biết thực tế khi qua Malaysia thì con gái bà phải làm công việc nặng nhọc, áp lực hơn, nhưng mức lương thì thấp dần.
Không như cam kết ban đầu.
Con bé nói là lần đầu thì làm cũng tốt, qua mấy tháng mà việc làm nó áp lực, lương thì càng ngày càng thấp hơn, do áp lực công việc nó về nước đó, về nước công ty phạt 15 triệu đó.
Chúng tôi muốn khuyến cáo đến người dân trước khi xuất khẩu lao động thì nên tìm hiểu thật kỹ về tư cách pháp nhân của công ty có cái chức năng nhận người đi xuất khẩu lao động.
Và bên cạnh đó thì bà con cũng hết sức cảnh giác.
Tìm hiểu thật kỹ về nhu cầu tuyển công nhân tại các nước mà mình chuẩn bị đi xuất khẩu lao động.
Và trong những cái thời điểm như thế thì có hay không cái việc tuyển lao động là người Việt Nam, tránh tình trạng bị các đối tượng lừa đảo gây nên thiệt thòi rất lớn cho chế độ chính sách cũng như là cái riêng quyền lợi của bà con.
Nhiều trung tâm tư vấn việc làm, xuất khẩu lao động đang mọc lên ngày càng nhiều nhưng ít được kiểm định về khả năng, uy tín.
Nên hoạt động gần như kiểu cò mồi.
Đã xảy ra nhiều vụ việc đánh vào lòng tham, hướng người lao động tới những việc nhẹ lương cao, không đòi hỏi cao về kỹ năng ngoại ngữ, thời gian đi ngắn để khiến nhiều người lao động đăng ký.
Do đó người dân cần nâng cao cảnh giác để không bị lừa tiền, nấp dưới chiêu trò tư vấn việc làm, xuất khẩu lao động.